Ngày 19 tháng 7, tại cảng Hòn Rớ, xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh.
Thành phố Khánh Hòa, Bình Định, Phú Yên, Ninh Thuận, Bình Thuận đã tổ chức phát động chương trình.
Hải quân Việt Nam làm điểm tựa cho ngư dân vươn khơi bám biển.
Tại lễ phát động, Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn năm tỉnh.
Thành phố trên đã ký kết kế hoạch phối hợp hoạt động thực hiện chương trình.
Hải quân Việt Nam làm điểm tựa cho ngư dân vươn khơi bám biển giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Trọng tâm là làm nhiệm vụ trên biển, kết hợp chặt chẽ với trực tuần tra, bảo vệ vùng biển đảo của Tổ quốc.
Bảo vệ hoạt động hợp pháp của ngư dân, tài sản tính mạng của bà con ngư dân.
Tạo điều kiện cho ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển.
Trước đó, tại cảng cá Hòn Rớ, Nha Trang, Khánh Hòa, vùng 4 Hải quân đã tặng 300 lá cờ Tổ quốc.
Tờ rơi tuyên truyền về biển đảo, tặng quà cấp phát thuốc miễn phí, khám bệnh cho bà con ngư dân.
Có hoàn cảnh khó khăn cho gần 100 người dân trên địa bàn thành phố Nha Trang.